Bưởi Tân Triều được coi là đặc sản cây trồng của tỉnh Đồng Nai.
Năm nay nông dân trồng bưởi Tân Triều đang có tâm trạng vừa buồn vừa vui trong vụ bưởi Tết.
Buồn là bởi năm nay hầu hết các vườn bưởi đều bị mất năng suất.
Vui là vì trong vụ bưởi Tết này, họ không phải lo bưởi bị mất giá như mọi năm.
Nhà anh Ngô Văn Toàn có 6 sào bưởi đường lá cam.
Những năm trước, vườn bưởi này luôn cho thu gần 8 trái bưởi bán Tết.
Song dịp Tết này chủ vườn có thể chỉ thu được khoảng chưa đến 4.000 trái bưởi để bán.
Tiết nó mưa lúc tháng 4, còn mình làm bông vào lúc tháng 6 mà nó nhừng 1 tháng 6 nữa, có nghĩa là thành 2 tháng 6 mà với cộng kia 2 tháng nữa là thành 4 tháng. Làm bông á, lúc đó thời tiết nó mưa nó già, đất nó lạnh, thành ra lúc cây mà trổ bông á, nó gặp thời tiết lạnh với lại nắng mưa gió khác thường quá, thành ra nó rụng bông, đổ bông, trái nó thu hoạch cái kết quả trái cuối cùng nó khác.
Thành ra năng suất của năm nay, vụ Tết năm nay là không có được mùa.
Bưởi chính vụ thường thu hoạch vào tháng 9 âm lịch.
Nhưng những năm gần đây, người trồng bưởi Tân Triều đã xử lý ra hoa trái vụ để có bưởi bán vào dịp Tết Nguyên đán.
Tuy nhiên năm nay lại nhuận 2 tháng 6 nên công việc này gặp rất nhiều khó khăn do tác động của thời tiết và thời gian kéo dài.
Cứ bình quân 10 gốc bưởi, chủ vườn chỉ xử lý thành công 5 gốc bưởi bán đúng dịp Tết.
Số còn lại đều rụng bông, rụng trái vào thời điểm đầu tháng 7 âm lịch nên phải ra Tết mới cho thu hoạch. Vườn năm nay năm rồi là cũng cái vườn này 4 sào tính ra cũng được 5 khiên bưởi. Hôm nay 4 sào chỉ có 2 khiên thôi, bắt một nửa. Vậy thì nó có gây khó khăn gì trong quá trình mình thu hoạch với cái bưởi Tết này không? Thì đó nó ra nó nghịch mùa năm tháng 13 nó ra sớm tháng 10, rồi Tết không có bao nhiêu hết đó là.
Do tác động của thời tiết, năng suất bưởi Tân Triều năm nay bị giảm mạnh.
Theo ước tính của các chủ vườn, năm nay làng bưởi Tân Triều chỉ có thể cung cấp ra thị trường khoảng 90 tấn bưởi.
Tức là giảm gần 60 tấn bưởi so với bình quân các năm trước.
Sản lượng bưởi giảm mạnh nên hiện nay các thương lái đang đến tận vườn để tiến hành thu mua bưởi Tết.
Với giá từ 700.000 đồng đến gần 1 triệu đồng trên chục 12 trái tùy loại.
Cao hơn 10% so với năm trước.
Bưởi Tân Triều là loại trái cây đặc sản của Đồng Nai và thương hiệu bưởi Tân Triều đã được Cục Sở hữu trí tuệ bảo hộ chỉ dẫn địa lý.
Tuy nhiên đến nay thì đầu ra của loại bưởi này vẫn đang khá bấp bênh.
Khi chủ yếu vẫn phải bán trôi nổi trên thị trường thông qua thương lái.
Hy vọng thời gian tới, bưởi Tân Triều sẽ có giá cao hơn để bà con đón một cái Tết no ấm.